Đề án du lịch cộng đồng đến cuối năm 2020 cho nó hoàn thiện thành cái sản phẩm du lịch mới.
Thứ hai đó thì sở sẽ thực hiện cái việc đào tạo nâng cao cái năng lực.
Rồi cái kỹ năng giao tiếp, rồi chuyên môn, rồi cái phong cách phục vụ cho các cái hộ dân làm du lịch cộng đồng ở trên địa bàn tỉnh.
Với sự quyết tâm của các cấp chính quyền địa phương, sự đồng thuận của nhân dân và sự quan tâm của các nhà đầu tư.
Tỉnh Sóc Trăng sẽ thực hiện thắng lợi nghị quyết 05 của tỉnh ủy Sóc Trăng về phát triển du lịch tỉnh Sóc Trăng đến năm 2030.
Định hướng đến năm 2025, du lịch tỉnh Sóc Trăng đã và đang có những bước phát triển vượt bậc.
Trở thành ngành kinh tế quan trọng của tỉnh và là một điểm đến tiêu biểu trên bản đồ du lịch của khu vực đồng bằng.
Sông Cửu Long và cả nước.
sông cửu long và cả nước